Phòng phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng chủ trì phối hợp với Công an tỉnh Điện Biên, Công an huyện Nậm Pồ vừa bắt giữ được hai đối tượng.
Về hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy và tăng vật thu giữ là 120 viên ma túy tổng hợp.
Vào khoảng 19 h ngày 5 tháng 4 tại khu vực bản Đề Bua, xã Phìn Hồ, huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên.
Tổ công tác đã bắt quả tang Thảo A Già trú tại huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên đang vận chuyển 120.000 viên ma túy tổng hợp đi tiêu thụ.
Đấu tranh khai thác nhanh, Thảo A Già khai nhận được người đàn ông trú cùng bản tên là Liều A Súa thuê vận chuyển số ma túy.
Từ khu vực biên giới Việt Nam Lào đến bản Đề Bua, xã Phìn Hồ để giao cho một người đàn ông không rõ danh tính với tiền công là 11 triệu đồng.
Mở rộng điều tra và truy xét, vào tối cùng ngày, lực lượng chức năng đã bắt giữ được Liều A Súa khi đang lẩn trốn.
Tại mương nước trên rìa đồi tại khu vực mốc 66 tuyến biên giới Việt Nam Lào.
Sau 2 ngày, Tòa án Nhân dân quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử vụ đánh bạc và tổ chức đánh bạc hàng nghìn tỷ đồng.
Do bị cáo Nguyễn Minh Thành trú tại phường Giảng Võ, quận Ba Đình, Hà Nội cầm đầu.
Vào chiều ngày 5 tháng 4, hội đồng xét xử đã ra phán quyết đối với các bị cáo.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Thành 5 năm tù về tội tổ chức đánh bạc, phạt bổ sung số tiền là 30 triệu đồng.
Hai bị cáo còn lại bị tuyên phạt từ 36 tháng tù cho hưởng án treo về tội đánh bạc đến 39 tháng tù về tội tổ chức đánh bạc.
Đồng thời tịch thu sung công quỹ nhà nước toàn bộ số tiền các bị cáo tham gia đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Cơ quan.
An ninh điều tra công an tỉnh Trà Vinh cho biết đang tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Minh Hiếu.
Trú tại huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long để điều tra về hành vi làm tàng trữ lưu hành tiền giả.
Qua công tác trinh sát, công an huyện Cầu Kè phối hợp với công an huyện Càng Long và phòng an ninh điều tra công an tỉnh Trà Vinh.
Đã kiểm tra một nhà trọ tại xã Thông Hòa, huyện Cầu Kè và tại đây lực lượng công an đã bắt quả tang Hiếu đang tàng trữ tiền giả.
Kiểm tra và khám xét nơi ở, cơ quan công an phát hiện thu giữ 7 tờ tiền có mệnh giá 500.000 đồng.
Hai tờ tiền có mệnh giá 5.000 đồng.
Phôi tờ tiền chưa thành phẩm có mệnh giá là 5.000 đồng.
Một máy photo màu, ba dao loại cắt giấy và một số dụng cụ khác để in ấn tiền giả.
Tại cơ quan công an, bước đầu Hiếu khai nhận mua máy đa chức năng để ở phòng trọ.
Sau đó dùng tờ tiền mệnh giá 5.000 đồng để phô tô thành nhiều tờ mệnh giá 5.000 đồng giả với.
Công an tỉnh Bình Phước hiện nay đang tổ chức khám nghiệm điều tra làm rõ vụ nghi án mạng.
Khiến một người tử vong sau mâu thuẫn khi hát karaoke.
Nạn nhân là ông Lâm Tấn Hải, 45 tuổi, trú tại xã Nghĩa Bình, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Theo thông tin ban đầu vào chiều ngày 4 tháng 4, ông Hải cùng với anh Phạm Văn Bảy chú cùng xã.
Và một số người bạn khác tổ chức ăn nhậu và hát.
Karaoke tại nhà của Ngô Trí Trung tại thôn Bình Minh, xã Nghĩa Bình, huyện Bù Đăng.
Trong lúc đang uống bia thì giữa ông Hải và Bảy xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau.
Bị ông Hải đánh liên tiếp vào người, Bảy đã dùng nồi bằng kim loại đánh nhiều cái vào đầu ông này.
Khiến cho ông Hải bị ngã xuống sân bê tông, chảy máu vùng đầu.
Mặc dù được mọi người đưa đi cấp cứu nhưng do vết thương quá nặng cho đến chiều ngày 5 tháng 4, ông Hải đã tử vong.
Công an huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn phối.
Với các đơn vị chức năng, công an tỉnh Lạng Sơn vừa phát hiện bắt giữ được đối tượng truy nã Lường Văn Cách.
Trú tại huyện Chi Lăng, tỉnh Lạng Sơn khi đang lẩn trốn tại tỉnh Bình Phước.
Trước đó vào ngày 20 tháng 11 năm 2023, thôn Bản Thầu, xã Tân Thanh, huyện Văn Lãng.
Đối tượng Lường Văn Cách do say rượu nên đã dùng dao chém anh Hoàng Văn Đốc gây thương tích nặng.
Sau đó Cách đã bỏ trốn vào các tỉnh miền Nam, Tây Nguyên.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, vào ngày 1 tháng 4, công an huyện Văn Lãng đã phối hợp bắt giữ được Lương Văn Cách.
Khi đối tượng đang lẩn trốn tại phòng trọ thuộc thôn Khắc Khoan, xã Phú Nghĩa, huyện Bù Gia Mập, tỉnh Bình Phước.
Thưa quý vị, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang vừa mở phiên xét xử sơ thẩm.
Tuyên phạt Nguyễn Triều Giang 25 tuổi, 20 năm tù và Nguyễn Tiến Thành 23 tuổi, 14 năm tù.
Về tội giết người và tội cố ý gây thương tích.
Trình Vũ Tuấn, 33 tuổi, 8 năm tù về tội giết người.
Ba bị cáo cùng cư ngụ tại thành phố Hà Tiên, Kiên Giang và đều có tiền án tiền sự.
Theo cáo trạng, do có mâu thuẫn từ trước với ông Mai Văn Lương.
Nên vào tối ngày 12 tháng 11 năm 2021, sau khi uống rượu xong.
Giang mang hung khí cùng với Thành và Tuấn đi tìm ông Luông để giải quyết mâu thuẫn.
Khi đến khu phố 4 phường Bình San thì phát hiện ông Lương đang ở nhà một người quen.
nên Giang cầm dao, loại dao Thái Lan đâm vào người ông Lương hai nhát.
Mặc dù bị thương nặng nhưng ông Lương vẫn cố chạy thoát ra cửa sau.
Thì bị Thành cầm cây chĩa đâm hai nhát vào nách và đùi khiến ông Giang bị thương tật 16.
Trên đường đi, Giang còn dùng hung khí gây thương tích cho bốn người khác.
Vì cho rằng những người này là đồng bọn của ông Lương.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa cho biết.
Đơn vị đang khẩn trương truy tìm đối tượng đã đập vỡ kính ô tô.
Để trộm cắp tài sản hàng trăm triệu đồng.
Theo hình ảnh trích xuất từ camera an ninh.
Vào trưa ngày 4 tháng 4, một người đàn ông đỗ xe ô tô.
Bên đường Lê Thánh Tông thuộc phường Tân Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột.
Để vào cửa hàng cắt tóc.
Ngay sau đó, một đối tượng đã tới gần.
Rồi dùng vật cứng phá cửa kính lấy đi một túi ni lông đựng tài sản.
Sau khi phát hiện xe bị đập phá và mất tài sản.
Chủ xe đã trình báo với công an thành phố Buôn Ma Thuột để làm rõ vụ việc.
Đại diện Phòng Lao động Thương binh và Xã hội huyện Tân Châu, Tây Ninh cho biết.
Vụ nổ lớn tại nhà máy sản xuất tinh bột sắn thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn Trường Thịnh.
Ở ấp 1 xã Suối Ngô, huyện Tân Châu đã khiến 4 người thương vong.
Nguyên nhân vụ nổ bước đầu xác định do sự cố chập điện ở phòng kín.
Đóng gói bao bì tại nhà máy dẫn đến sự việc đáng tiếc.
Vào lúc 0 giờ ngày 4 tháng 4, tại nhà máy sản xuất tinh bột sắn.
Thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn Trường Thịnh.
Xảy ra sự cố kỹ thuật ở phòng kín đóng gói bao bì.
Dẫn đến nổ ống dẫn bột, làm các thiết bị trong phòng kín.
Văng trúng 4 công nhân đang làm việc tại nhà máy.
Ngay sau khi xảy ra sự cố, một công nhân bị thương nhẹ.
Và ba công nhân bị thương nặng được đưa đi cấp cứu.
Tại bệnh viện Chợ Rẫy, tp Hồ Chí Minh.
Trong đó có hai người đã tử vong tại bệnh viện do vết thương quá nặng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đang khám nghiệm hiện trường.
Xác minh làm rõ vụ việc.
Vào chiều ngày 5 tháng 4 tại Hà Nội.
Cục An ninh Chính trị Nội bộ Bộ Công an phối hợp với Tổng Công ty Bưu điện Việt Nam.
Tổ chức hội nghị phát động phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Và phổ biến pháp luật về an ninh an toàn trong lĩnh vực bưu chính năm 2000.
Với vai trò là doanh nghiệp bưu chính chủ lực của quốc gia.
Tổng công ty Bưu điện Việt Nam luôn nhận thức rõ.
Việc thực hiện tốt nhiệm vụ bảo vệ an toàn mạng lưới an ninh thông tin.
Góp phần quan trọng bảo đảm an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội.
Phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Ngành bưu điện được duy trì và phát huy hiệu quả.
Bảo đảm an ninh an toàn trong lĩnh vực bưu chính.
Bảo đảm an ninh chính trị nội bộ, an ninh kinh tế, an ninh thông tin truyền thông.
An toàn cơ sở hạ tầng, bảo vệ công trình quan trọng.
Liên quan đến an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội.
Phát động phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Năm 2024 trên hệ thống Bưu điện Việt Nam.
Lãnh đạo Cục An ninh Chính trị Nội bộ.
Mong muốn Tổng công ty Bưu điện Việt Nam và các đơn vị trên mạng lưới.
Đặc biệt coi trọng công tác kiểm tra kiểm soát.
Thường xuyên rà soát, bổ sung, xây dựng, tổ chức thực hiện.
Quy trình cung ứng, sử dụng dịch vụ, đảm bảo kiểm soát tốt.
Nội dung bưu gửi, phối hợp chặt chẽ với lực lượng công an.
Phát hiện ngăn chặn kịp thời các hoạt động lợi dụng dịch vụ bưu chính.
Để thực hiện hành vi vi phạm pháp luật.
Tại hội nghị, các đại biểu cũng được phổ biến một số nội dung quy định.
Của pháp luật về an ninh an toàn trong lĩnh vực bưu chính.
Thời gian vừa qua, công tác phát triển văn hóa đọc trong Công an Nhân dân.
Được Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an quan tâm chú trọng thực hiện.
Nhiều hoạt động thiết thực cụ thể đã được triển khai sâu rộng.
Đưa ngày sách và phát triển văn hóa đọc đi vào nề nếp.
Trong toàn lực lượng công an nhân dân.
Năm nay, để mở đầu cho các sự kiện hưởng ứng Ngày sách và Văn hóa đọc.
Trong Công an Nhân dân, sáng ngày 5 tháng 4, triển lãm sách.
Những tác phẩm văn học sống mãi với thời gian.
Và chương trình tặng sách cho bạn đọc đã khai mạc tại Hà Nội.
Không giới hạn số lượng sách được trao tặng.
Từ ngày 5 tháng 4 đến ngày 1 tháng 5, tại Thư viện Công an Nhân dân.
Những cuốn sách hay, sách quý được trao tặng đến tận tay cán bộ chiến sĩ.
Đây là hoạt động mở màn cho các hoạt động hướng tới.
Ngày sách và văn hóa đọc trong Công an Nhân dân.
Được đến dự với chương trình giới thiệu sách và trao tặng sách.
Của Cục X03 Bộ Công an tổ chức ngày hôm nay.
Thì đối với bản thân cá nhân tôi.
Cũng như các đồng chí đoàn viên thanh niên và Hội Phụ nữ Công an tỉnh.
Rất là vui mừng và phấn khởi.
Và chúng tôi nhận thức được rằng là cái phong trào văn hóa đọc.
Thực sự là ý nghĩa và cần thiết trong cái tình hình hiện nay.
Cùng với hoạt động tặng sách, triển lãm sách, những tác phẩm văn học.
Sống mãi với thời gian cũng đã được Thư viện Công an Nhân dân.
Giới thiệu đến cán bộ chiến sĩ.
Từ những hoạt động ý nghĩa này, ban tổ chức mong muốn.
Tạo thói quen đọc, sở thích đọc và kỹ năng đọc.
Trong toàn cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Bộ Công an cũng đã tổ chức một cái buổi trưng bày triển lãm sách.
Mà thông qua đó để mọi người có thể tiếp cận được.
Với những cuốn sách hay, những cái cuốn sách có giá trị.
Ở tại Thư viện Công an Nhân dân.
Và đồng hành với cái chương trình này.
Thì Thư viện Công an Nhân dân cũng đã thực hiện cái việc là nhận những cái cuốn sách.
Từ các nhà tài trợ, từ các tổ chức.
Đồng thời cũng lại là một cái điểm để trao tặng cho các thư viện.
Cũng như là bạn đọc ở trong Bộ Công an và trong ngành công an.
Để mà cùng thắp nên một cái tinh thần phát triển văn hóa đọc trong cái kỷ nguyên mới.
Sau cái hoạt động này thì chúng tôi sẽ tổ chức hưởng ứng ngày sách.
Và đấy thì đây là một chương trình quy mô hơn.
Trong đấy chúng tôi có tổ chức cái chương trình phát động ngày sách, lễ phát động ngày sách.
Chương trình giao lưu tác giả tác phẩm.
Những tấm gương ham đọc sách thời đại Hồ Chí Minh.
Và chúng tôi tiếp theo đó là chúng tôi có tổ chức cả một cái chương trình gọi là hội thảo khoa học cấp bộ.
Lý luận về phát triển, xây dựng phát triển văn hóa trong Công an Nhân dân. Đấy.
Đấy cũng là một trong những hoạt động định hướng.
Mà chúng tôi thực hiện theo cái lời phát biểu của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng ấy.
Về văn hóa, văn hóa soi đường cho quốc dân đi.
Và đặc biệt là đối với lực lượng Công an Nhân dân chúng ta.
Một cái đơn vị bảo vệ an ninh trật tự gần dân.
Thì chúng tôi cũng muốn là đẩy mạnh cái văn hóa.
Để xây dựng cái hình tượng người chiến sĩ công an nhân dân.
Vì nước quên thân và vì dân phục vụ.
Bên cạnh những cuốn sách giá trị được gửi tặng đến cán bộ chiến sĩ.
Trong lực lượng công an nhân dân.
Thư viện Công an Nhân dân cũng đã đón nhận hơn 1.000 cuốn.
Từ nhiều nhà xuất bản, công ty, nhà sách.
Hoạt động này xây dựng các tủ sách.
Góp phần vào phong trào khuyến đọc trong.